Bây giờ là 6 giờ sáng, xin kính chào và cảm ơn quý vị đã thức dậy sớm và đến với chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân.
Quý vị và các bạn thân mến, sáng nay thời tiết miền Bắc tiếp tục rét sâu, nhiệt độ không quá 17 độ C, một số nơi ở vùng núi còn có thể xuống từ 7 đến 8 độ C.
Buổi sớm đi làm và đi học thì quý vị đừng quên chuẩn bị áo ấm, khăn quàng cổ và giữ ấm cơ thể.
Trong khi đó thì mưa lớn sẽ tiếp diễn tại các tỉnh từ Quảng Trị cho đến Bình Thuận cùng với một phần của Tây Nguyên.
Đợt mưa này được dự báo là sẽ còn kéo dài đến hết ngày mai. Lũ trên các sông được báo động từ mức báo động 1 đến báo động 3 và sạt lở đất, lũ quét thì rất có thể xảy ra tại vùng núi, bà con hết sức lưu ý.
Và mưa lớn, nước lũ dâng cao trong thời điểm này đi du lịch ở các tỉnh nói trên là rất nguy hiểm.
Và liên quan đến vụ việc du khách từ thành phố Hồ Chí Minh bị lũ cuốn trôi ở thôn Cờ Long Cờ Lanh, xã Đà Trai, huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng, lực lượng cứu hộ đã cứu được hai người.
Hai người còn mất tích thì sáng sớm nay địa phương tiếp tục mở rộng tìm kiếm.
Đoàn du khách từ thành phố Hồ Chí Minh gồm 64 người đi tour leo đỉnh Bi Đốp núi Bà.
Nhóm du khách gặp nạn gồm 9 người và một huấn luyện viên đi qua cầu treo ở trung tâm xã Đạ Trai.
Bốn người đi trước qua bờ an toàn, 6 người đi sau ở trên cầu treo đúng vào lúc lũ dâng lên cao, cuốn phăng cây cầu nên bị rơi xuống suối.
Huấn luyện viên đi cùng nhóm kéo được một người lên bờ, bốn người còn lại bị nước cuốn trôi.
Trong đó hai người may mắn bám vào được một thân cây lớn đứng giữa dòng lũ, hai người còn lại vẫn chưa được tìm thấy.
Mưa lớn trong 2 ngày qua cũng đã gây thiệt hại cho các tỉnh miền Trung, trong đó có tỉnh Ninh Thuận, nhất là về giao thông và sinh hoạt của người dân.
Tại huyện Thuận Bắc, tỉnh lộ 706 từ xã Công Hải đi lên xã Phước Chiến bị chia cắt, khoảng 60 hộ ở thôn Gò Sạn và hơn 80 hộ dân ở làng Mỹ Nhơn bị mưa lũ gây ngập từ 40 đến 50 cm.
Tại huyện Thuận Nam, trên tuyến đường Văn Lâm, xã Phước Nam đi thôn Sơn Hải, xã Phước Dinh bị ngập khoảng 50 cm, nhiều điểm xói lở gây khó khăn cho vấn đề lưu thông.
Huyện Ninh Sơn, tràn Hà Dài và tràn Gia Rót bị ngập khoảng 30 cm. Chính quyền địa phương đã cắt cử người trực, cảnh báo người dân không băng qua tràn, đảm bảo an toàn tính mạng và tài sản.
huyện ninh sơn tràn hà giài và tràn gia rót bị ngập khoảng ba mươi cm chính quyền địa phương đã cắt cử người trực cảnh báo người dân không băng qua tràn đảm bảo an toàn tính mạng và tài sản
Hai đối tượng là Nguyễn Cao Minh Trí và Võ Tấn Quang đều thường trú tại thành phố Con Tum về tỉnh Con Tum để điều tra vụ nổ súng làm một người trọng thương.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận do có mâu thuẫn với Huy nên nhóm của Quang đã đem hung khí đến nhà tìm Huy.
Không tìm thấy Huy, nhóm của Quang đã quậy phá đập xe máy rồi bỏ đi.
Biết được sự việc, Huy đã tập trung nhóm của mình lại để đi trả thù.
Tới nhà Quang tìm nhưng không thấy.
Khi đang trên đường về thì nhóm Huy gặp Quang đang đi trên xe máy chở theo Trí.
Thế vậy nhóm của Huy đã mang theo hung khí đuổi theo xe của Quang.
Do bị truy đuổi nên Trí đã dùng súng bắn ba phát về phía nhóm của Huy làm cho Trọng bị thương.
Thấy Trọng bị trúng đạn, cả nhóm ngừng truy đuổi và đưa Trọng vào bệnh viện cấp cứu.
Trọng bị một viên đạn bắn thủng bụng.
Sau khi gây án, Quang và Trí đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng chức năng đã xác định được đối tượng gây án.
Công an tỉnh Con Tum đã phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự bắt được Quang và Trí khi các đối tượng đang lẩn trốn tại một nhà trọ tại thành phố Vũng Tàu.
Đang lấy xe ra về sau khi dự tiệc, một phóng viên của tạp chí trên địa bàn tỉnh Gia Lai đã bị hai kẻ lạ mặt đi xe máy chém vào lưng rồi phóng xe bỏ chạy.
Thông tin từ Công an thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Sự việc xảy ra vào tối ngày 28 tháng 11.
Công an phường Hội Phú đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Lấy lời khai của nhân chứng và trích xuất camera nhằm truy tìm hung thủ.
Trước đó vài ngày, phóng viên phát hiện có việc vận chuyển gỗ lậu về một xưởng gỗ trên địa bàn nên đã báo cho Chi cục Kiểm lâm tỉnh Gia Lai để xử lý.
Thưa quý vị, trong thời gian vừa qua, cả nước đã liên tục xảy ra các vụ gây rối trật tự công cộng.
Trong đó các đối tượng thường đi theo nhóm sử dụng vũ khí, hung khí, công cụ hỗ trợ để gây rối và đe dọa tới tính mạng của người khác.

Các đối tượng này thường rất manh động, liều lĩnh và hoạt động cả ban ngày lẫn ban đêm.
Mặc dù liên tục bị lực lượng công an ngăn chặn xử lý, thế nhưng tình trạng này vẫn còn xảy ra ở một số nơi.
Vụ việc sau đây xảy ra tại thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa. Đoạn clip được người dân ghi lại tại phường Ba Đình, thành phố Thanh Hóa vào tối ngày 7 tháng 11 năm 2020. Tôi thấy 10 giờ tối thấy xe.
Làm rõ nguyên nhân vụ việc. Cục Quản lý Thị trường tỉnh Bình Phước đang mở đợt cao điểm kiểm tra, xử lý và tuyên truyền đến các mô hình kinh doanh nhỏ lẻ trên địa bàn.
Theo Nghị định 98 trên NDCP của Chính phủ về xử phạt hành chính trong kinh doanh hàng gian, hàng giả, hàng kém chất lượng và bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng.
Trong số 15 cơ sở bị kiểm tra mới đây thì đa số đã chấp hành theo quy định của nhà nước, không buôn bán hàng cấm.
Trong đó có thuốc lá nhập lậu và treo biển cảnh báo không bán thuốc lá cho người dưới 18 tuổi.
Tuy nhiên vẫn có trường hợp vi phạm, mặc dù không công khai như trước đây.
Tại điểm tạp hóa Bảy Mộng, số 20 Võ Văn Tần, phường Tân Bình, thành phố Đồng Xoài và tiệm tạp hóa Trí Kiều, số 707 Phú Riềng Đỏ.
Lực lượng quản lý thị trường phát hiện có kinh doanh thuốc lá điếu nhập lậu hiệu Z và Hero nên lập biên bản xử phạt hành chính theo Nghị định 98.
Khung hình phạt từ 1 đến 3 triệu đồng cho hành vi bán dù chỉ một bao thuốc lá lậu.
Bên cạnh xử phạt, lực lượng quản lý thị trường tỉnh Bình Phước cũng tuyên truyền yêu cầu các hộ kinh doanh ký cam kết không kinh doanh hàng cấm.
Đợt này, Cục Quản lý Thị trường tỉnh Bình Phước và Phòng Cảnh sát Kinh tế tỉnh đã tiến hành tiêu hủy hơn 100.000 bao thuốc lá nhập lậu các loại.
Đây là số tăng vật tịch thu trong các vụ vi phạm trong năm vừa qua.
Chuyển sang các tin tức văn hóa xã hội.
Sau khi đi kiểm tra tình hình sụt lún nứt kè cửa biển Nhà Mát thuộc phường Nhà Mát, thành phố Bạc Liêu.
Lãnh đạo tỉnh Bạc Liêu vừa yêu cầu các cơ quan chức năng khẩn trương tổ chức duy tu sửa chữa các điểm sụt lún.
Đề phòng thời tiết cực đoan và các đợt triều cường dâng cao trong thời gian tới.
Về lâu dài, cần có dự án đầu tư bê tông hóa mặt kè bảo vệ chống sạt lở hai bên kè.
Hiện Ủy ban nhân dân tỉnh Bạc Liêu đã xuất kinh phí đầu tư 350 triệu đồng.
Giao cho Ban quản lý dự án các công trình nông nghiệp và phát triển nông thôn làm chủ đầu tư.
Triển khai ngay công tác sửa chữa khắc phục, đồng thời cho xây dựng phương án giải pháp bảo vệ kẹt cửa biển Nhà Mát dài khoảng 160 mét.
Trước đó, triều cường đầu tháng 10 âm lịch đã làm đoạn tiếp giáp bờ kè nhà mát bị sụt lún.
Đứt gãy thành nhiều đoạn lớn nhỏ có chiều dài hơn 30 mét.
Năm 2017, tuyến kè cửa biển này cũng từng bị vỡ khiến cả khu vực phía trong bờ kè bị ngập nặng.
Ảnh hưởng không nhỏ đến cuộc sống của những hộ dân sống quanh khu vực.
Nằm trong chuỗi hoạt động chào mừng Ngày Đại đoàn kết toàn dân tộc.
Vừa qua tại huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau đã tổ chức giải đua xuồng composite bằng tay.
Đây là lần đầu tiên và cũng là địa phương đi đầu trong việc tổ chức giải đua này.
Tham gia giải đấu có 10 đội, được chia làm hai bảng, mỗi đội hai người với tinh thần tự nguyện.
Đa số những thanh niên tham gia giải đấu lần này đều nằm trong đội đua ghe ngo chùa Rạch Dòng.
Cũng là đội đua ghe ngo duy nhất của tỉnh Cà Mau.
Mỗi đội thi sẽ tự trang bị một chiếc xuồng composite.
Hai đội sẽ đấu với nhau với cự ly khoảng 150 mét với hình thức bơi bằng tay.
Giải đấu được diễn ra trên sông Xóm Lớn, thu hút được đông đảo người dân đến xem và cổ vũ.
Tuy giải đua xuồng composite là phong trào của địa phương.
Nhưng có ý nghĩa thắt chặt thêm tình đoàn kết của ba dân tộc Kinh Hoa Khmer.
Cũng có bơi ngao, giờ cũng lớn tuổi rồi, xây giờ mình để tham gia phong trào.
Thấy rất là đoàn kết để càng năm sau đoàn kết nhiều hơn nữa.
Người dân người ta cũng hết sức là hăng hái tham gia các phong trào xây dựng nông thôn mới.
Trong đó thì cũng có các cái môn thể thao để vui chơi giải trí.
Nhằm nâng cao cái sức khỏe để trong cái ngày hội.
Được nhiều cái niềm vui hơn.
Tín hiệu vui là những năm qua, người dân ai cũng hăng hái tham gia phong trào toàn dân đoàn kết.
Xây dựng đời sống văn hóa, xây dựng nông thôn mới.
Đặc biệt trong ngày hội năm nay, bà con tham gia cũng đông hơn.
Phần hội là phần vui nhất vì đông đảo người dân có mặt cùng nhau góp vui.
Từ đó góp phần xây dựng cộng đồng dân cư ngày càng đoàn kết, vững mạnh.
Vừa rồi là những tin tức của Sáng Phương Nam.
Mời quý vị tiếp tục theo dõi những thông tin thời tiết tại các vùng trên cả nước.
Thương. Đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 1 cục.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 3 giờ chiều qua tại km 82+500 thuộc xã Minh Tân, thị trấn Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ.
Xe ô tô limousine biển kiểm soát 29B 60714 đâm mạnh vào đuôi xe đầu kéo biển kiểm soát 19C.
Kéo theo rơ móc 19R 452 chạy phía trước cùng chiều.
Cú va chạm mạnh đã khiến đầu xe ô tô limousine biến dạng, 8 người bị thương.
trong hai ngày ngày hai mươi tám và ngày hai mươi chín tháng mười một
Trên địa bàn tỉnh Phú Yên có mưa to trên diện rộng.
Mưa kéo dài đã gây sạt lở đất đá, chia cắt các tuyến giao thông trên địa bàn xã vùng cao Phú Mỡ, huyện Đồng Xuân.
Mưa lớn đã làm sạt lở hai bên núi, một khối lượng lớn đất đá đổ xuống mặt đường gây ách tắc giao thông.
Chính quyền địa phương đã cắt cử một tổ công tác canh trực không cho người qua lại, tránh nguy hiểm trên tuyến đường này.
Hiện nay có những đoạn đường vách núi hai bên cao dựng đứng từ 70 đến 80 mét nhưng không kẻ chắn.
Khi mưa xuống là đất đá sạt trượt xuống đường rất nguy hiểm.
Ngay đầu mùa mưa đến nay đã có nhiều lần tuyến giao thông này gặp sự cố.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản gửi Cục Hàng không Việt Nam, Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam ACV về việc nghiên cứu và triển khai thiết bị radar giám sát an ninh an toàn sân bay và hệ thống phát hiện vật ngoại lai.
Thời gian tới, việc triển khai đầu tư hệ thống này là cần thiết, vì vậy Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Cục Hàng không Việt Nam chủ trì phối hợp với ACV và các cơ quan liên quan hoàn thiện hệ thống tiêu chuẩn cơ sở.
ACV có trách nhiệm nghiên cứu xây dựng kế hoạch, bố trí nguồn lực để triển khai hệ thống phát hiện vật ngoại lai và radar giám sát an ninh mặt đất nhằm tăng cường công tác an ninh an toàn tại các cảng hàng không, đặc biệt là các cảng hàng không quốc tế Nội Bài, Tân Sơn Nhất và Đà Nẵng.
Trước đó, báo cáo Bộ Giao thông Vận tải về vấn đề này, Cục Hàng không Việt Nam khẳng định việc triển khai các hệ thống phát hiện vật ngoại lai và radar giám sát an ninh mặt đất tại cảng hàng không, sân bay là cần thiết trong tương lai gần. Những